Nhằm phát triển sâu rộng thị trường nông sản Việt Nam trên trường quốc tế.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức.
Hội nghị đối tác phát triển nông nghiệp bền vững Việt Nam.
Với chủ đề Nâng tầm nông sản Việt Nam hội nhập quốc tế.
Sau 10 năm đi vào hoạt động, Đối tác phát triển nông nghiệp bền vững Việt Nam PSAV.
Đã thành lập được 8 nhóm đối tác công tư PPP là cà phê, chè, rau quả, thủy sản, hồ tiêu, gạo.
Hóa chất nông nghiệp và chăn nuôi. Các nhóm đã kết nối hợp tác phát triển chuỗi giá trị.
Nhiều mặt hàng nông sản chủ lực của Việt Nam theo hình thức PPP để tăng giá trị gia tăng.
Cạnh tranh và an toàn thực phẩm của các sản phẩm nông nghiệp Việt Nam.
Nâng cao năng suất thì luôn luôn phải chú ý đến vấn đề chất lượng và vệ sinh an toàn thực phẩm. Ngành nông nghiệp đã nêu rõ việc đẩy mạnh tái cơ cấu nông nghiệp, tăng cường liên kết chuỗi để gia tăng giá trị nông sản.
Sẽ là trọng tâm mà PSAV hướng tới trong 5 năm tiếp theo, cần tái cấu trúc và dịch chuyển chuỗi cung ứng toàn cầu.
Tận dụng cơ hội tạo ra bởi các hiệp định FTA mới và ứng dụng công nghệ cao sản xuất nhằm thích ứng với biến đổi khí hậu.